Còn tại tỉnh Lâm Đồng, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trương Công Trung, sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cùng đồng bọn về tội giết người và 10 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 31 tháng 3, nhóm của Trương Công Trung gây gổ đánh nhau với nhóm thanh niên quê ở Hà Tĩnh.
Trong lúc xô xát, Trung đã dùng dao đâm vào ngực anh Lê Văn Hoàng, khiến nạn nhân tử vong ngay tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Công Trung 14 năm tù giam, buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại 96 triệu đồng và chu cấp 1 triệu 500 ngàn đồng một tháng cho con của bị hại đến tuổi trưởng thành.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 6 tháng tù treo đến 9 tháng tù giam.